Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với một số bộ ngành về số liệu thống kê kinh tế xã hội tháng 7 và 7 tháng năm 2000.
Nhằm lắng nghe các ý kiến đóng góp để phát triển kinh tế xã hội những tháng cuối năm.
Báo cáo chính phủ vào kỳ họp chính phủ thường kỳ diễn ra vào ngày mai, mùng 3 tháng 8.
Với tinh thần là đưa ra giải pháp trong làn sóng dịch bệnh, vì hiện số ca chết và số ca nhiễm bệnh đã tăng lên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ không để dịch lây lan, đồng thời quyết tâm thực hiện hai mục tiêu, không để đứt gãy nền kinh tế.
Cuộc họp này nhằm tư vấn cho chính phủ đưa ra con số chính xác hơn để có biện pháp cụ thể trong những tháng cuối năm.
Thủ tướng đánh giá theo báo cáo của Bộ Kế hoạch Đầu tư và của Văn phòng Chính phủ thì chưa bao giờ khối lượng giải ngân vốn đầu tư công tăng cao như vậy.
Phần lớn các tỉnh đều quyết tâm giải ngân vốn đầu tư công. Đây là biện pháp để giúp cho tăng trưởng cùng với đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, xuất nhập khẩu.
Thủ tướng đề nghị các ý kiến đóng góp nhiều hơn để cuộc họp chính phủ ngày mai đưa ra những nội dung tốt hơn, biện pháp nào chưa sát, biện pháp nào cần được đưa ra trong cuộc sống. Tôi.
Giá tiêu dùng tăng 4,07% so với cùng kỳ năm trước.